Với chủ đề Tô màu tương lai, hội trợ từ thiện gây quỹ thường niên lần thứ 27 HIWC Bazaar diễn ra tại thành phố Hà Nội.
Hội chợ thu hút sự tham dự của đông đảo các đại sứ quán các nước cùng các tổ chức xã hội trong và ngoài nước.
Sự kiện gây quỹ thường niên của Câu lạc bộ Phụ nữ Quốc tế Hà Nội HIWC là cơ hội để những người dân Hà Nội thưởng thức một ngày hội văn hóa và ẩm thực phong phú.
Đến từ khắp mọi nơi trên thế giới.
Năm 2019, các sản phẩm thời trang đặc sắc, sản phẩm hữu cơ, thương mại, bình đẳng đến từ các đồ trang trí nhà nhân dịp Giáng sinh đang đến gần.
Nhiều tác phẩm nghệ thuật, sách hiếm, đồ chơi độc đáo đều được bày bán tại đây.
Toàn bộ số tiền thu được từ sự kiện sẽ sử dụng để hỗ trợ phụ nữ, thanh thiếu niên và trẻ em gặp hoàn cảnh khó khăn tại Việt Nam.
kể từ năm hai nghìn năm câu lạc bộ phụ nữ quốc tế hà nội hivkc đã gây quỹ thành công với hơn một hai mươi năm triệu
Câu lạc bộ Phụ nữ Quốc tế Hà Nội HIWC đã gây quỹ thành công với hơn 1,25 triệu đô la Mỹ dành cho các tổ chức thiện nguyện hoạt động vì phụ nữ và trẻ em ở Việt Nam.